Xin kính chào và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm cùng chúng tôi để cùng cập nhật các tin tức mới nhất trong chương trình An ninh ngày mới hôm nay thứ Sáu ngày 23 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa quý vị, mới đây lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ một số lượng lớn ma túy do một người đàn ông vận chuyển, tăng vật là 30 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 1 kg ketamin và 12.000 viên ma túy và 12.000 viên hồng phiến.
Sau một thời gian theo dõi nắm bắt tình hình, vào khoảng 20 giờ ngày 18 tháng 7, trên đường Hồ Chí Minh đoạn đi qua địa phận tổ dân phố 1 thị trấn Vũ Quang, huyện Vũ Quang, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Vũ Quang, Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh, lực lượng phòng chống ma túy Cục Hải quan Hà Tĩnh phá thành công chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy, bắt quả tang đối tượng Phạm Minh Đức sinh năm 1990, trú tại xã Đức Lĩnh, huyện Vũ Quang về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu
30 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 1 kg ketamin và 12 viên hồng phiến và một số đồ vật tài liệu khác có liên quan đến vụ án.
Qua đầu tranh, đối tượng Đức khai nhận số ma túy trên là của một đối tượng ở tp hcm, thuê Đức vận chuyển vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ với số tiền 20 triệu đồng.
Trong quá trình vận chuyển đến địa điểm nói trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Tại Điện Biên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối.

Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin khối lượng khoảng 1,4 kg.
Cùng ngày tại khu vực bản Sa Lông, xã Sa Lông, huyện Mường Trà, lực lượng công an cũng đã bắt quả tang hai đối tượng là Lý A Đáp sinh năm 1992 và Vừ A Mua sinh năm 1984 cùng trú tại huyện Mường Trà có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện, lực lượng công an đã thu giữ 34 túi ni lông màu xanh, bên trong có chứa 6.800.
khi bị phát hiện các đối tượng đã bắt quả tăng và bắt quả tăng
Các đối tượng đã chống trả hòng tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng chức năng bảo vệ. Thưa quý vị.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với Lưu Thị Hằng, sinh năm 1986, là cán bộ Cục Thuế tỉnh Bắc Giang về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, dẫn tới thiệt hại về thuế cho nhà nước với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Theo thông tin vụ án, từ tháng 9 năm 2020, trong quá trình thụ lý điều tra vụ án.
Tham mô tài sản và mua bán trái phép hóa đơn xảy ra tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Wonjin Vina có địa chỉ ở khu công nghiệp Vân Trung, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã phát hiện ngoài hai tội danh đã khởi tố đối với các bị can có liên quan.
Tại công ty này còn có sai phạm trong việc hạch toán kế toán, kê khai quyết toán thuế, dẫn tới thiệt hại về thuế cho nhà nước với số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2019, Lưu Thị Hằng là thành viên đoàn kiểm tra thuế của Cục Thuế tỉnh Bắc Giang, tiến hành kiểm tra thuế tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Quân Vina kỳ kiểm tra năm 2018.
Nhưng do thiếu trách nhiệm, Hằng đã không phát hiện ra các sai phạm của công ty này, dẫn tới thiệt hại về thuế cho nhà nước.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, tội phạm mua bán người tại Việt Nam và trên thế giới diễn ra phức tạp.
Ở nước ta thì số nạn nhân bị mua bán và nghi vấn bị mua bán chủ yếu là phụ.
Nữ và trẻ em chiếm trên 90%, thường tập trung ở những vùng nông thôn miền núi, nhất là vùng sâu vùng xa, phần lớn có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Từ thời điểm dịch bệnh Covid có diễn biến phức tạp tại Việt Nam và trên thế giới, các đối tượng cũng thay đổi phương thức và thủ đoạn hoạt động.
Chúng lợi dụng triệt để mạng internet để tiếp cận, dụ dỗ các nạn nhân, đặc biệt là các trẻ em gái.
Trước những diễn biến của loại tội phạm này, công tác tuyên truyền phòng ngừa đang cần sự chung tay của toàn xã hội.
Tại Sơn La, thiếu nữ này đã bị chính người thân của gia đình lừa bán cho hai người đàn ông Trung Quốc với giá 6.000 nhân dân tệ, tương đương gần 20 triệu đồng tiền Việt Nam.
Nơi bên kia biên giới, nạn nhân đã bị ép làm vợ bé cho một người đàn ông Trung Quốc. Em làm ở trên huyện Mường La. Bà thím rủ rê em đi làm sang bên Trung Quốc. Nhưng Bà ấy không phải là đấy em sang. bà hứa hẹn gì?
Là bà ấy bán em sang bên Trung Quốc làm vợ với người ta. Những trẻ em gái đang trong độ tuổi từ 13 đến 16 tuổi chính là những đối tượng mà tội phạm mua bán người nhắm đến.
Thời gian gần đây, các đối tượng chuyển qua hoạt động trên mạng internet. Thông qua mạng xã hội, các đối tượng làm quen, kết bạn, giả bày tỏ tình yêu, để sau đó dụ dỗ nạn nhân bỏ trốn gia đình đi theo sự chỉ dẫn của chúng.
Vụ việc 6 nữ sinh tại Nam Định vừa bị các đối tượng lừa gạt, dụ dỗ để ép làm tiếp viên massage và quán karaoke là vụ việc điển hình cho thủ đoạn này.
Đây là nỗi lo chung của các bậc phụ huynh đang có con gái trong độ tuổi này.
Bản thân tôi là cũng có những cái vừa việc kiểm soát cộng với cả cái việc khuyên răn và phân tích cho cháu hiểu.
Trong cái quá trình mà mình không ở gần các con thì cũng rất là khó kiểm soát.
Vì vậy là trong cái quá trình mà sử dụng mạng xã hội thì tôi cũng luôn luôn tôi phải cảnh báo các cháu cái hậu quả mà cái việc là mạng xã hội nó mang lại về cái chuyện về là buôn bán người.
Về những cái tin tức xấu, về những tin tức độc hại.
Thời gian qua, lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người.
Trọng tâm là tuyến biên giới Việt Nam với Trung Quốc, Lào và Campuchia.
Từ năm 2016 đến năm 2020, lực lượng công an, biên phòng đã điều tra khám phá gần 350 vụ, bắt 550 đối tượng có hành vi mua bán người.
Trong giai đoạn này thì Cục Cảnh sát hình sự cũng như là Bộ Công an đã có cái kế hoạch triển khai cao điểm tấn công phòng chống tội phạm mua bán người.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 và đã được chúng tôi đã chỉ đạo công an các địa phương.
Thí điểm đầu tiên nó bắt đầu chỉ đạo trực tiếp từ các đơn vị trọng điểm.
Ví dụ như các cái tỉnh biên giới.
Phía Bắc giáp với Trung Quốc và một số các tỉnh trọng điểm khác nữa.
Khi mở cao điểm thì chúng tôi cũng đã có kế hoạch và đã tiến hành chỉ đạo cũng như phối hợp với các đơn vị.
Các địa phương có liên quan, có chung đường biên giới với trên bộ để trao đổi với nước bạn.
Để chúng ta cùng tiến hành các hoạt động nghiệp vụ hai bên, cùng tuyên truyền, cùng tổ chức xác định các băng nhóm tội phạm.
Cùng tiến hành trao đổi, cung cấp các thông tin mà có liên quan để cùng triệt phá đấu tranh.
Để xử lý các đường dây tội phạm mà mua bán người ở trong cái đợt cao điểm này.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Công an tỉnh phối hợp với Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Quảng Bình.
Tiến hành triệu tập và xử phạt hành chính đối với một trường hợp đăng tải thông tin thất thiệt về dịch COVID-19 trên trang Facebook cá nhân.
Trước đó, đối tượng Lê Quốc Bảo đã đăng thông tin về một trường hợp nam.
Trú tại xã Mai Thủy, huyện Lệ Thủy.
Có kết quả xét nghiệm ban đầu dương tính với covid mười chín trên nhóm Facebook Làng Phan Xá.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng đã xác minh thông tin đăng tải trên là sai sự thật.
Cơ quan chức năng đã ra quyết định xử phạt đối tượng Lê Quốc Bảo số tiền 5 triệu đồng.
Đồng thời bắt buộc xóa bài đăng và cam kết không tái phạm.
Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình cũng xử phạt vi phạm hành chính đối với đối tượng Nguyễn Thị Hoài Giang.
Ở phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Với số tiền 7 triệu 500 ngàn đồng về hành vi chia sẻ video có nội dung không đúng sự thật.
Về việc quân nhân Trần Đức Đô tử vong trên Facebook cá nhân.
Từ 0 giờ ngày 23 tháng 7, tỉnh Phú Yên và thành phố Nha Trang, thị xã Ninh Hòa, huyện Vạn Ninh của tỉnh Khánh Hòa.
Sẽ thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Chiều ngày 22 tháng 7, Chủ tịch UBND tỉnh Phú Yên Trần Hữu Thế.
Có công văn hỏa tốc yêu cầu thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ trong vòng 15 ngày.
Bắt đầu từ giờ ngày 23 tháng 7 trên phạm vi toàn tỉnh theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình.
Thôn buôn cách ly với thôn buôn, xã cách ly với xã, huyện cách ly với huyện, tỉnh cách ly với tỉnh.
Đối với thành phố Tuy Hòa, huyện Phú Hòa và một số địa phương thuộc các huyện Tuy An, Sơn Hòa, Sông Hinh.
Thị xã Đông Hòa đang áp dụng biện pháp giãn cách xã hội, kịp thời điều chỉnh để áp dụng các nguyên tắc.
Chỉ thị số 16 của Chính phủ.
Thành phố Nha Trang, thị xã Ninh Hòa và huyện Vạn Ninh tiếp tục giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thành phố Cam Ranh và các huyện Cam Lâm, Khánh Sơn, Khánh Vĩnh và Diên Khánh tiếp tục giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15 kể từ giờ ngày 23 tháng 7.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa giao Sở Y tế rà soát xây dựng kịch bản ứng phó, phương án nâng cao năng lực thu dung.
Điều trị bệnh nhân covid mười chín trong trường hợp có hơn 1 ca mắc.
Đồng thời tiến hành ngay việc lấy mẫu tầm soát trong cộng đồng lần thứ hai.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, bắt đầu từ 12 giờ trưa ngày 22 tháng 7.
Thành phố Đà Nẵng bổ sung các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Theo đó, mọi người dân được yêu cầu ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết.
Sau khi có thông tin, lượng người đến các chợ và siêu thị trên địa bàn thành phố tăng cao.
Tuy nhiên, Sở Công Thương Đà Nẵng khẳng định hàng hóa đã được dự trữ gấp 3 đến.
Người dân không nên lo lắng tích trữ.
Một siêu thị tại trung tâm thành phố Đà Nẵng, so với các ngày trong tuần, lượng khách tăng cao.
Trước đó, từ chiều tối ngày 21 tháng 7, khách hàng đặt online cũng tăng đột biến.
Thì bình thường chúng tôi là đặt hàng trong khoảng là 80 đơn hàng.
Thì hôm qua sau khi buổi tối rồi đến sáng hôm nay thì cái ngân hàng đã lên tăng.
Gấp 200%.
Hiện nay đơn hàng ngoài đó trên cần khoảng 200 đơn hàng sáng nay.
Phía siêu thị cho biết, trong bối cảnh dịch bệnh, đơn vị này đã trữ kho hàng nhiều lần.
Lên gấp ba bình thường.
Bên cạnh đó, hàng hóa vẫn liên tục về, giá cả bình ổn.
Chúng tôi cũng khuyến cáo trên các trang Zalo của siêu thị.
Cũng như trong fanpage của siêu thị, chúng tôi cũng thông tin đến khách hàng.
Là hàng hóa hiện nay chúng tôi không có thiếu và rất đầy đủ những cái mặt hàng nhu yếu phẩm.
Cũng như mặt hàng tươi sống hàng ngày.
Thì khách hàng cũng yên tâm như vậy và không nên tích trữ những hàng để cho gia đình của mình.
Tại các chợ truyền thống, các mặt hàng cũng hết sức phong phú.
Giá các loại củ quả nhập từ miền Nam chỉ tăng nhẹ từ 1 đến 2 nghìn đồng.
Riêng rau màu lấy tại vùng ven thành phố và tỉnh Quảng Nam vẫn nguyên giá.
Đây là các cái mặt hàng mà thiết yếu là bọn chị là bán hàng ngày.
Cho nên bà con mua cũng đủ dùng thôi.
Không nên là mua dự trữ để mà chen lấn nhau.
Hiện nay tại Đà Nẵng, nguồn cung hàng hóa vẫn dồi dào, ổn định.
Các siêu thị, chợ vẫn hoạt động bình thường trong thời gian thành phố bổ sung các biện pháp cấp bách về.
Phòng chống dịch, chính quyền đã chỉ đạo sát sao việc cung ứng hàng hóa, đảm bảo nhu cầu của người dân.
Đảm bảo về lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm cần thiết, đảm bảo cho nhân dân, không để cái tình trạng.
Là đầu cơ, cháy hàng, đầu tư, tích trữ, tăng giá, vân vân, và làm cho cái việc mà nhân dân phải lo lắng.
Đi đổ xô đi mua hàng, vừa vi phạm công tác phòng chống dịch nhưng mà lại là dẫn đến cái vấn đề.
Hệ thống các siêu thị, nhà phân phối trên địa bàn Đà Nẵng đã.
Cam kết và sẵn sàng cung ứng tăng 3 đến 5 lần các chủng loại thực phẩm từ hệ thống chuỗi siêu thị của.
Bình và hệ thống các nhà cung cấp toàn quốc, đủ cho nhu cầu tiêu dùng của người dân toàn thành phố.
Trong vòng 2 đến 3 tháng. Do đó, người dân không nên mua tích trữ hàng hóa với số lượng lớn nhằm tránh.
Tạo sự đột biến trong mua sắm, gây ra tâm lý hoang mang không đáng có, đồng thời tránh tập trung đông.
Người đảm bảo an toàn cho công tác phòng chống dịch. Và tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng đến với mục điểm báo. Thưa quý vị,
Báo Kinh tế và Đô thị ghi nhận, đại dịch COVID-19 đã thay đổi cuộc sống và công việc của cộng đồng doanh.
Nghiệp và doanh nhân nước ngoài sinh sống tại Việt Nam ở nhiều mức độ khác nhau. Tuy nhiên, họ vẫn.
Luôn cảm thấy an toàn và tin vào tương lai của quốc gia Đông Nam Á đầy năng động này.
Sống và làm việc tại Hà Nội 20 năm qua, tôi tin tưởng vào khả năng của chính phủ Việt Nam trong việc.
Ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV, virus corona, nhưng điều đó phụ thuộc chủ yếu vào sự hợp tác của tất cả cộng đồng. Tôi kêu.
Gọi mọi người hãy kiên nhẫn, cảnh giác, có ý thức làm theo các biện pháp phòng chống COVID-19 của.
Chính phủ Việt Nam. Đó là ý kiến của giám đốc điều hành Phòng Thương mại Mỹ AmCham tại Hà Nội.
Ông Adam Sikov. Còn ông Tim Ivan, Tổng Giám đốc HSBC Việt Nam cho rằng Việt Nam đã trải qua.
Đợt COVID-19 kể từ đầu năm ngoái và đang phải vật lộn với đợt thứ tư với quyết tâm cao dập dịch càng sớm càng tốt.
Quốc gia Đông Nam Á này được tin rằng chắc chắn sẽ một lần nữa vượt qua những thách thức do dịch.
Covid 19 gây ra, nhờ vào những chỉ đạo đúng đắn được thực hiện xuyên suốt từ chính phủ đến các.
Địa phương cơ sở, những nỗ lực không mệt mỏi của cán bộ tuyến đầu, cán bộ y tế và toàn dân tham gia.
Vào công tác phòng chống COVID-19. Còn theo báo Tuổi Trẻ thông tin, chiều ngày hôm qua 22 tháng 7.
Phát biểu thảo luận kinh tế xã hội tại tổ Tp Hcm, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết, Đảng.
Nhà nước, các cơ quan, nhất là các lãnh đạo của Đảng, Nhà nước đang tập trung lo vaccine, mọi cách tìm.
Nguồn vaccine COVID-19. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhận định dịch bệnh hiện đang làm tình hình.
Phức tạp nặng nề ở thành phố lớn nhất về quy mô và dân số. Chủ tịch nước nói một số đại biểu Quốc hội.
Là lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã không tham dự kỳ họp để tập trung chỉ đạo phòng chống dịch. Bởi vì không có.
Gì quý bằng tính mạng, sức khỏe của người dân. Các đồng chí ngày đêm lo lắng, chúng tôi cũng ngày đêm.
Lo lắng để thảo luận những biện pháp quyết liệt hơn chống dịch. Chủ tịch nước cũng nhấn mạnh khuyến.
Khích nghiên cứu vaccine phòng covid mười chín trong nước và bày tỏ niềm vui về việc thử nghiệm lâm sàng.
Vaccine Nanocovax đã có những kết quả đáng mừng. Chủ tịch nước hy vọng vaccine Việt Nam sẽ sớm hoàn thiện.
Về công nghệ và công bố sớm để phục vụ nhân dân. Đây cũng là hướng rất quan trọng bởi theo kinh nghiệm.
Của các nước không phải chỉ tiêm một lần mà phải tiêm nhiều lần. Đối tượng tiêm rất rộng, do vậy cần.
Thúc đẩy nghiên cứu vaccine trong nước, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Còn theo báo Kinh tế và Đô thị thông tin, Hà Nội chuẩn bị triển khai chiến dịch tiêm chủng vaccine.
Trong lịch sử, nhiều ý kiến cho rằng ngay từ bây giờ, Hà Nội cần rà soát lại mọi khâu từ bảo quản, vận chuyển, nhân lực, trang thiết bị, tránh để xảy ra bị động, lúng túng khi triển khai.
Đề cập đến việc triển khai kế hoạch tiêm chủng tại Hà Nội, lãnh đạo một trung tâm y tế ở Hà Nội cho rằng có 3 vấn đề cần quan tâm.
Thứ nhất, kế hoạch phải chi tiết, rõ ràng, khoa học và đảm bảo tính khả thi.
Thứ hai là nhân lực theo kế hoạch với 1.200 dây chuyền tiêm cho 200.000.
Một ngày. Thứ ba, đó là việc tập huấn phải kỹ càng, có thể giao quận huyện tập huấn để đảm bảo tiến độ.
Theo phương án, khi nguồn vaccine chưa đủ thì phân bổ số lượng cho các quận, huyện, thị xã theo thứ tự ưu tiên có ca f mới, có nhiều khu công nghiệp có mật độ cư dân cao.
Có nhiều địa phương, điểm thường tập trung đông người, nhiều ngành nghề dịch vụ, nhiều trường học, giáp danh các tỉnh có dịch bệnh diễn biến phức tạp, cửa ngõ giao thông đi lại, có khu cách ly tập trung.
Khi có đủ vaccine sẽ triển khai đồng loạt trên toàn thành phố.
Báo Lao động thông tin, ngày 22 tháng 7, tp Hcm bắt đầu tiêm vaccine đợt 5 cho 15 nhóm đối tượng ưu tiên với 930.000 liều.
Việc thực hiện quy trình một chiều đảm bảo an toàn trật tự.
Thành phố tổ chức đồng loạt tại các quận huyện, mỗi phường xã.
Có ít nhất hai điểm tiêm, mỗi điểm tiêm tối đa 120 người một ngày.
Người mắc bệnh nền trên 65 tuổi tiêm ở bệnh viện, các đối tượng còn lại tiêm ở điểm tiêm cộng đồng.
Quy trình tiêm được thực hiện theo một chiều, người dân được hướng dẫn vào và ra hai cửa khác nhau để đảm bảo an toàn trật tự.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hữu Hưng, ngành y tế khởi động chiến dịch tiêm chủng 930.000 liều trong thời gian 2 đến 3 tuần.
Hai đợt xét nghiệm diện rộng cho công nhân công ty Changshin và một số đối tượng liên quan.
Công an tỉnh Đồng Tháp đang triển khai các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tại các trại tạm giam, nhà tạm giữ trên địa bàn nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Nhất là thắt chặt từ bên ngoài, kiểm soát chặt chẽ từ bên trong, đảm bảo quân số ứng trực.
Trại tạm giam công an tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành phun hóa chất khử trùng diện rộng.
Các xe ô tô trước cổng đơn vị, nơi ăn ở làm việc của cán bộ chiến sĩ và khu quản lý giam giữ.
Cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Nhất là đảm bảo vệ sinh môi trường nơi làm việc, nơi ăn nghỉ ngơi và vệ sinh cá nhân.
Chúng tôi cũng đã tiến hành xây dựng kế hoạch.
Trong kế hoạch thì chúng tôi cũng đã xác định cái mục tiêu yêu cầu là cán bộ chiến sĩ phải thực hiện nghiêm cái thông điệp 5K.
Nêu cao cái tinh thần là.
Chủ động để mà thực hiện tốt cái biện pháp phòng chống dịch.
Chúng tôi cũng đã chuẩn bị các khẩu trang y tế, bộ quần áo để mà bảo hộ.
Thuốc sát khuẩn rồi găng tay.
Làm sao thì chúng tôi cũng không để cái tình hình dịch bệnh ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch của địa phương mình.
Điều tra viên, kiểm sát viên, người bào chữa, các cơ quan tổ chức xã hội.
Khi đến liên hệ công tác tại trại tạm giam, nhà tạm giữ, được kiểm tra y tế một cách kỹ càng.
Nếu đến từ địa phương vùng có dịch.
Thì yêu cầu phải có kết quả test nhanh covid mười chín của cơ quan y tế.
Phiếu tiêm ngừa covid mười chín từ lần một trở lên.
Chấp hành nghiêm các quy định phòng chống dịch khi làm việc với người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Ban giám đốc công an tỉnh đã chỉ đạo từ ngày 18 tháng 7 đến nay.
Trại tạm giam ngừng tiếp nhận can phạm nhân của các cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Và các nhà tạm giữ của công an huyện thành phố.
Tạm dừng việc thăm gặp can phạm nhân để đảm bảo công tác phòng chống dịch được thắt chặt từ bên ngoài.
Kiểm soát chặt chẽ bên trong.
Tổ y tế ngoài thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Còn thường xuyên kiểm tra sức khỏe cho can phạm nhân.
Để kịp thời phát hiện dấu hiệu bất thường và xử lý các bước tiếp theo.
Đây là cái thời điểm rất là quan trọng.
Thành ra là tổ y tế tôi sẵn sàng quyết tâm cùng với anh em trong các đội.
Là thực hiện tốt để mà đảm bảo là trại tạm giam không có dịch bệnh xảy ra.
Đối với can phạm nhân phải chấp hành nghiêm nội quy cơ sở giam giữ.
Và các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tuyệt đối tuân theo sự hướng dẫn của cán bộ.
Phải đeo khẩu trang trong sinh hoạt, lao động và giữ khoảng cách 2 mét khi tiếp xúc.
Nếu can phạm nhân vi phạm thì tùy theo tính chất mức độ sẽ xử lý kỷ luật theo quy định.
Đến thời điểm hiện tại, trại tạm giam nhà tạm giữ trên địa bàn tỉnh.
Chưa phát hiện trường hợp cán bộ và can phạm nhân nào bị nhiễm covid mười chín.
Điều đó thể hiện sự quyết tâm của toàn thể cán bộ chiến sĩ làm công tác này.
Trong việc thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Không để bị động bất ngờ trước mọi tình huống.
Và nhất là đảm bảo tuyệt đối an toàn tại cơ sở giam giữ.
Không chỉ làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh còn đang tích cực hoạt động an sinh xã hội.
Chăm lo cho đời sống của người dân trong khu vực bị cách ly.
Qua đó xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Từ khi áp dụng chỉ thị 16, Công an Thủ Đức đã thành lập các chốt kiểm dịch.
Và cùng với các lực lượng chức năng chốt chặn trên các tuyến đường trọng điểm.
Nhằm phòng chống dịch Covid 19, tuần tra 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo tình hình an ninh trực tự cũng như không để xảy ra các trường hợp tập trung đông người.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, phát huy tinh thần tương thân tương ái.
Thực hiện cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ.
Đoàn thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn công an tp Thủ Đức đã tổ chức thăm hỏi.
Trao tặng hơn 700 phần quà là các nhu yếu phẩm, rau củ quả.
Đến các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, công nhân tại khu vực cách ly.
Chốt phong tỏa trên địa bàn.
Những phần quà tuy không lớn về vật chất nhưng thể hiện trọn đầy tình cảm.
Sự quan tâm của mỗi cán bộ chiến sĩ đối với nhân dân.
Thông qua hoạt động ý nghĩa trên, hình thành nét đẹp trong cộng đồng.
Tạo nên tình cảm gắn kết giữa người chiến sĩ với quần chúng nhân dân ngày càng bền chặt.
Tạo niềm tin động lực để quân và dân hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Vượt qua mọi khó khăn, chung tay phòng chống dịch bệnh Covid 19.
Thông tin vui cho người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm vừa triển khai kênh 1022.
Xin phép được nhắc lại 1022 để tiếp nhận và xử lý thông tin liên quan đến người già neo đơn.
Trẻ em cơ nhở.
Người có hoàn cảnh khó khăn cần được hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Hoặc là người được hưởng chính sách hỗ trợ mà chưa được nhận.
Khi có nhu cầu, mọi người hãy gọi đến đầu số trên để được xử lý.
Hỗ trợ thông tin trong thời gian sớm nhất.
Trong phần tin tiếp theo, Hiệp hội Taxi Hà Nội tiếp tục có văn bản đề nghị quan tâm.
ưu tiên tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho đội ngũ lái xe taxi
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo

Chi tiết sẽ có trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Xin được tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, hành vi vượt đèn đỏ luôn gây ra mối nguy hiểm.
Về tai nạn giao thông là rất lớn.
Và clip sau đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho mọi người.
Vụ việc được camera hành trình ghi lại.
Hai xe máy vượt đèn đỏ đã đâm vào nhau tại ngã tư.
May mắn là hai người lái xe không bị thương nặng.
Song đây là hành vi rất đáng lên án.
Đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh.
Đừng nhanh một phút mà chậm cả đời.
Thưa quý vị, tập trung phân luồng đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Đây là một trong những nội dung chỉ đạo của đại diện Công an tp Hà Nội.
Tại buổi kiểm tra một số chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn thành phố.

Tại buổi kiểm tra, đại diện Công an tp Hà Nội yêu cầu.
Tại mỗi chốt cần tính toán chi tiết vị trí dừng đỗ phương tiện.
Đảm bảo an toàn cho cả lái xe và lực lượng.
Quá trình dừng kiểm tra các lái xe cần hết sức nhanh chóng.
Nhưng cũng phải đảm bảo yêu cầu về thu thập thông tin.
Kê khai y tế đối với lái xe để phòng chống dịch.
Đồng thời các lực lượng chức năng cần chú ý kiểm tra kỹ.
Đặc biệt trong trường hợp cần thiết sẽ kiểm tra nhanh covid mười chín.
Đối với các trường hợp nghi ngờ, đối với các trường hợp không đủ điều kiện.
Cần thực hiện nghiêm theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Đặc biệt lực lượng công an cần lên các phương án giải pháp phân luồng.
Hướng dẫn phương tiện từ xa không để xảy ra ủn tắc.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân đi lại.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê chưa đầy đủ thì hiện cả nước.
Có khoảng 1,3 đến 1,5 triệu lái xe ô tô và trong đó thì có trên 400.000.
Lái xe vận chuyển hành khách gồm xe khách tuyến cố định.
Xe buýt, taxi, xe hợp đồng và xe vận chuyển khách du lịch.
Và khoảng trên 1 triệu lái xe vận chuyển hàng hóa các loại.
Đây đều là những đối tượng được đánh giá là có nguy cơ lây nhiễm cao.
Và do thường xuyên tiếp xúc với nhiều người khác nhau.
Và mới đây, Hiệp hội Taxi Hà Nội tiếp tục có văn bản đề nghị quan tâm.
Ưu tiên tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho đội ngũ lái xe taxi.
Ghi nhận sau của phóng viên ANTV.
Mặc dù lượng hành khách đã giảm đến 70%.
Song với bản thân.
Các lái xe taxi, họ đều rất lo lắng khi thường xuyên tiếp xúc cộng đồng.
Và phạm vi hoạt động rộng.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm khi mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Tình hình dính bệnh thì cũng nguy cơ rất là nhiều hơn.
Khách thì vãng lai rồi là không biết là nguồn gốc khách nhiều khi.
Không biết nguồn gốc khách.
Thì có khách thì phải đi thôi.
Nhưng mà tình hình giảm đi phải đến 70%.
So với ngày bình thường trước kia.
Hiện cả nước có khoảng 1,3 đến 1,5 triệu lái xe ô tô.
cuối tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam cũng đã có văn bản.
Đề nghị ưu tiên tiêm vaccine phòng dịch covid mười chín.
Cho đội ngũ lái xe, phụ xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Tại các địa phương sớm nhất có thể.
Đến nay, việc ưu tiên vẫn chưa được thực hiện.
Mới đây, Hiệp hội Taxi Hà Nội tiếp tục có văn bản.
Đề nghị ưu tiên tiêm vaccine covid mười chín cho đội ngũ này.
Nhằm đảm bảo an toàn cho cộng đồng và hàng triệu hành khách.
Đặc biệt là nhóm taxi chạy sân bay.
Không phủ nhận tiêm vaccine cần theo thứ tự ưu tiên.
Tuy nhiên, việc lái xe mà chưa được tiêm phòng.
Đi nhiều nơi thì nguy cơ lây lan dịch bệnh là rất lớn. Vừa qua chúng tôi đề xuất là ưu tiên cho cái nhóm xe tại sân bay để tiêm vaccine. Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch là giao lên cho cảng không tổng hợp lại lên danh sách để đăng ký tiêm, nhưng mà đến lúc thấy nhiều quá thì cảng không nói rằng là khi mà đã các đơn vị gửi danh sách lên thì cảng không nói rằng chuyển trả cho các đơn vị về địa phương liên hệ.
Cho đến giờ này vẫn chưa có.
Khi những người lái xe phơi mình ra chở hàng hóa trên đường.
Lưu thông đường quốc lộ, chở khách hàng, chở những khách hàng từ sân bay về.
Và những lực lượng vận tải này là những lực lượng thường trực sẵn sàng.
Khi cơ quan quản lý nhà nước cần, có thể chúng tôi dùng phục vụ miễn phí.
Trên bất kỳ phương diện gì thì chúng tôi lại không được tiêm.
Rõ ràng, với nhiều hành khách, dấu hiệu tài xế được tiêm vaccine.
Là một trong những yếu tố quan trọng để lựa chọn phương tiện di chuyển.
Hạn chế rủi ro lây nhiễm cho hành khách.
Đồng thời thúc đẩy, duy trì hoạt động của ngành taxi.
Trước bối cảnh phức tạp của dịch bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, để chia sẻ áp lực với thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tình hình dịch bệnh căng thẳng và tạo điều kiện để người dân được trở về quê hương.
Thành phố Đà Nẵng đã tổ chức những chuyến bay miễn phí.
Đưa công dân đang học tập, sinh sống và làm việc từ tp hcm về Đà Nẵng.
Và cùng chung tay.
Với thành phố, rất nhiều khách sạn đã tình nguyện làm nơi cách ly miễn phí.
Bố trí đầy đủ đội ngũ nhân viên phục vụ để có thể phần nào chia sẻ.
Với những khó khăn của cả người dân lẫn chính quyền địa phương trong thời điểm này.
Đây là bức thư của một khách sạn gửi đến Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Và bà con Đà Nẵng, Quảng Nam tại tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh với tựa Về nhà thôi.
Ngay sau khi biết được Đà Nẵng sẽ đón người dân từ thành phố Hồ Chí Minh trở về.
Chủ sở hữu của khách sạn này đã bày tỏ mong muốn đón bà con trở về lưu trú miễn phí.
Trong thời gian cách ly để phần nào chung tay giảm tải bớt áp lực của lực lượng tuyến đầu.
Và hỗ trợ người dân đang gặp khó khăn.
Trong lúc mà khó khăn như thế này thì rõ ràng là trách nhiệm của mỗi cá nhân cũng như một tổ chức.
Và đặc biệt là những doanh nghiệp như chúng tôi thì mặc dù có khó khăn đến đâu.
Nhưng mà cố gắng khắc phục để mà hỗ trợ cho những cái người mà.
Họ đang gặp khó khăn trong thời kỳ dịch bệnh như thế này.
Và sau khi mà đã thống nhất được với hội đồng quản trị và đặc biệt là đồng chí Chủ tịch Bùi Đức Long.
Đã ra một quyết định rất nhanh gọn và yêu cầu tức là tập đoàn phải có kế hoạch.
Để mà đăng ký với thành phố để mà hỗ trợ thành phố cùng chia sẻ những khó khăn.
Của những người mà đang ở tâm dịch để có nguyện vọng về lưu trú cách ly tại thành phố Đà Nẵng.
Và chủ tịch cũng nói nhấn mạnh rằng cái này là xuất phát từ cái gọi là.
Trái tim của những người con của Vivoland.
Không chỉ cho mượn toàn bộ khách sạn làm nơi cách ly miễn phí.
Mà ngay cả đội ngũ nhân viên phục vụ cũng được bố trí đầy đủ.
Họ tình nguyện ở lại để góp sức nhỏ của mình vào công cuộc chống dịch chung của toàn thành phố.
Em cũng mong muốn là góp một phần sức của mình vô cái việc đón khách từ Hồ Chí Minh về.
Sau cái quá trình mà được huấn luyện để công tác phòng chống dịch.
Thì em cũng tự tin là đón khách từ vùng dịch về.
Và mong là chia sẻ được một phần quá tải của thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 21 tháng 7, hơn 600 bà con từ thành phố Hồ Chí Minh trở về quê hương.
Với sự chào đón và tình cảm ấm áp của bà con quê nhà.
Mọi chi phí từ vé máy bay tới lưu trú đều được miễn phí.
Đó là sự chia sẻ đầy ý nghĩa, phần nào giúp bà con vượt qua khó khăn trong giai đoạn này.
Nói chung là trong thành phố Hồ Chí Minh là như riêng vợ chồng em là nói chung là thất nghiệp đã 2 tháng nay thất nghiệp.
Nhưng mà nó tình hình kinh tế là nói chung là nhà trọ là không có tiền đóng luôn.
Nhưng mà giờ là được Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng hỗ trợ với Hội đồng hương hỗ trợ.
Chúc bọn em về quê là bọn em rất vui mừng, xin cảm ơn.
Rất là vui và rất là biết ơn, cảm ơn lãnh đạo.
Lãnh đạo Hội Đồng Hương ở Hồ Chí Minh và thành phố Đà Nẵng đã tạo điều kiện hết sức.
Cho bà con ở Hồ Chí Minh được về lại quê hương của mình.
Như cái tên Về nhà thôi của bức thư ngõ gửi đến bà con xa quê.
Dù có đang thực hiện cách ly thì chắc hẳn mọi người vẫn sẽ cảm thấy ấm lòng.
Với tình cảm như người nhà dành cho nhau.
Vâng, và những hình ảnh đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo.